Thưa quý vị, sau 4 ngày xét xử và nghị án, vào chiều ngày hôm nay 28 tháng 8.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tuyên án cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo khác trong vụ án nâng khống giá cây xanh gây thiệt hại cho nhà nước hơn 34 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị cáo khác bị đề nghị từ 24 tháng đến 9 năm tù giam về các tội như buôn lậu.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
In, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn, chứng tử, thu nộp ngân sách nhà nước.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố đối tượng Võ Thanh Nhàn.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Nhàn đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ ba gói ma túy có trọng lượng khoảng 300 gram, 6 viên thuốc lắc và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Qua đấu tranh, Nhàn khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy cơ quan công an thu giữ.
Nhàn mua của một đối tượng hiện chưa rõ lai lịch với giá 50 triệu đồng tại tp hcm về để sử dụng thì bị bắt.
Được biết đối tượng Võ Thanh Nhàn có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ Lê Duy Anh Quân, sinh năm 2006.
Trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, là đối tượng gây ra vụ án cướp tiệm vàng tại xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Trước đó, khoảng 13 h 21 phút ngày 18 tháng 8, tại cửa hàng vàng Phương Liên.
Chợ Đường Cái, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Một đối tượng nam thanh niên mặc quần áo màu đen.
Đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm che kín mặt.
Cầm theo một túi ni lông màu đen đi vào cửa hàng vàng Phương Liên.
Sau đó đối tượng dùng búa đập vỡ tủ kính.
Cướp 15 sợi lắc đeo tay bằng vàng tây trị giá khoảng 90 triệu đồng.
Đối tượng đã bỏ lại một súng nhựa màu đen, búa bằng kim loại tại hiện trường.
Và nhanh chóng tẩu thoát bằng xe máy không đeo biển kiểm soát.
Theo quốc lộ 5 hướng đi thành phố Hà Nội.
Sau quá trình đấu tranh chuyên án, ngày hôm qua 27 tháng 8.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ Lê Duy Anh Quân khi đang lẩn trốn tại Nghệ An.
Qua đấu tranh, Quân còn khai nhận vào trưa ngày 12 tháng 8.
Đối tượng đã cùng Hồ Ngọc Bắc sinh năm 2005.
Cùng chú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Trộm cắp một điện thoại trị giá khoảng 11,5 triệu đồng.
Tại thôn Hồng Cầu, xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Được biết, Quân đã bị Tòa án Nhân dân thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Xử 18 tháng cải tạo không giam giữ về tội trộm cắp tài sản.
Hai năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên cho bị cáo Đặng Quốc Việt.
Sinh năm 1990, trú tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, do không có tiền tiêu xài nên Việt đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản đem bán.
Vào khoảng 22 h ngày 18 tháng 4 năm 2022.
Việt điều khiển vỏ máy đã lấy trộm trước đó của người khác chạy đến khu vực bãi xếp nhỏ.
Khu phố 2, phường An Thới, thành phố Phú Quốc tìm tàu cao tốc chở khách để lấy trộm.
Đến khoảng 0 giờ 40 phút ngày 19 tháng 4 năm 2022, Việt phát hiện một chiếc cano có gắn một máy xăng.
Hiệu Yamaha của bà Lê Bích Thủy có giá trị trên 800 triệu đồng đang neo đậu không người trông giữ.
Nên đã lén lút dùng vỏ máy kéo trộm về bãi trường, đậu gần chiếc cano khác mà Việt đã lấy trộm.
Của người dân trước đó để cất giấu.
Sáng hôm sau, Việt lấy nước sơn để sơn lại thì bị công an phát hiện bắt giữ cùng tang vật.
Việt khai nhận ngoài vụ trộm nói trên, trước đó đã thực hiện chót lọt 4 vụ trộm được hai vỏ máy.
Một cano và một chiếc thúng composite trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Trong đó Việt đã bán được một vỏ máy và một máy xăng được 3,4 triệu đồng.
Theo kết quả giám định, tổng thiệt hại tài sản do Việt gây ra cho 5 người bị hại là trên 1 tỷ đồng.
Công an thành phố Thái Nguyên đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi bắt người trái pháp luật.
Đặc biệt trong nhóm có nhiều đối tượng ở độ tuổi vị thành niên.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân với một nam thanh niên sinh năm 2007 ở xã Quyết Thắng.
Thành phố Thái Nguyên, nam thanh niên sinh năm 2006, trú tại thị trấn Hùng Sơn.
Huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã rủ nhóm bạn tìm đánh nam thanh niên trên.
Khoảng 10 h 40 phút ngày 15 tháng 8 năm 2023, tại cổng trường nơi nam thanh niên sinh năm 2007 theo học.
Nhóm đối tượng trên đã đe dọa, ép buộc nạn nhân lên xe máy đưa ra khu vực vắng vẻ, hành hung, gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, nhóm đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Trong đó, nam thanh niên sinh năm 2006 có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua.
Cảnh sát giao thông toàn quốc nói chung và cảnh sát giao thông Sơn La nói riêng.
Đã ra quân tổng kiểm tra, xử lý xe khách, xe hợp đồng, xe container vi phạm trên các tuyến đường.
Với sự quyết liệt, một loạt các lỗi vi phạm của các tài xế đã được chỉ ra, xử lý theo đúng quy định.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tuyến đường quốc lộ 6 trên địa bàn thành phố Sơn La.
Km 279+300 quốc lộ 6B đoạn qua khu vực thành phố Sơn La.
Chưa đầy 30 phút ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và xử lý tài xế này.
Với lỗi sử dụng xe kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng mà trên xe không có hợp đồng vận chuyển.
Vì xe của mình là đón ở một điểm khác nhưng mà trưởng đoàn lại ở thành phố.
Vậy bây giờ trưởng đoàn chưa lên xe, cho nên là mình đợi là đón trưởng đoàn xong thì họ sẽ ghi, nó sẽ chi tiết hơn.
Tài xế điều khiển xe chở khách mang biển kiểm soát 26S.
00057 theo tuyến thành phố Sơn La, Tân Hợp này cũng đã bị cảnh sát giao thông tuýt còi.
Phải mất khá nhiều thời gian giải thích, thuyết phục của lực lượng cảnh sát giao thông, tài xế này mới xuống xe.
Lỗi vi phạm là lệnh vận chuyển của tài xế này đã bị tẩy xóa, không còn nguyên vẹn và đã quá hạn sử dụng.
sau lần này về thì mình cấp phục cái nhất để tránh tình trạng trưởng khách mà không có lệnh vận chuyển
Không ai đóng em. Thôi thì sau lần này về thì mình khắc phục anh nhé. Vâng. Để tránh tình trạng chở khách mà không có lệnh vận chuyển. Dạ, vâng. Cái này là để đảm bảo an toàn cho anh và người ngồi trên xe thôi. Vâng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát thì một số lỗi, ví dụ như xe khách thì một số xe là chưa có hợp đồng vận chuyển hành khách, chưa phát vé cho người tham gia, người đi trên phương tiện.
Còn đối với lại.
Phương tiện xe container thì đa số về giấy tờ, hàng hóa trên phương tiện để đảm bảo.
Nhưng bên cạnh đó thì còn một số lỗi như là các cái thiết bị tín hiệu như đèn báo hãm, đèn soi biển số.
Vì là trên địa bàn Tây Bắc thì sẽ mưa mù, sẽ cần những cái đèn tín hiệu đó để đảm bảo an toàn.
Từ đầu đợt cao điểm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Sơn La đã tổ chức tuyên truyền.
Ký cam kết chấp hành.
Các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông đối với 140 chủ phương tiện là doanh nghiệp.
Hai chủ phương tiện là cá nhân, 2.219 lái xe, 14 kho hàng.
Phát hiện và xử lý gần 100 trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt trên 300 triệu đồng.
Về cái thời gian tới thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến địa bàn, chú trọng về cái công tác điều tra cơ bản.
Rồi công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm là cái nguyên nhân để xảy ra tai nạn giao thông.
Để phòng ngừa cũng như là hạn chế cái tai nạn giao thông xảy ra trên các tuyến địa bàn.
Rồi đặc biệt là cái đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cái dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng.
9 cũng như là ngày khai giảng học sinh đến trường.
Việc quyết liệt xử lý những phương tiện vi phạm trong thời gian qua đã và đang góp phần không nhỏ.
Trong việc kiềm chế, kéo giảm tai nạn giao thông liên quan đến xe kinh doanh vận tải hành khách.
Nói riêng và người tham gia giao thông nói chung.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Ban giám đốc và nhân viên Bệnh viện Thủ Đức đã chia nhỏ các gói thầu làm hồ sơ hợp thức hóa.
Và nâng giá nhập kit xét nghiệm Việt Á lên gấp 3 lần rưỡi, gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa nhận hối lộ.
Xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức, Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Công ty Nam Phong.
Công an tp Hồ Chí Minh đã đề nghị truy tố bị can Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Bị can Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong, bị can Trương Thị Bảo Trân.
Nhân viên phòng vật tư trang thiết bị y tế bệnh viện tp Thủ Đức.
Cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đề nghị truy tố bị can Mai Lệ Quyên, cựu trưởng khoa vi sinh, Bệnh viện Thủ Đức.
Về tội nhận hối lộ. Theo kết luận điều tra, bị can Nguyễn Minh Quân với vai trò là giám đốc bệnh viện.
Đã ký quyết định phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu là công ty Việt Á và công ty Nam Phong.
Hợp thức hóa hồ sơ nhằm thanh toán số lượng kit xét nghiệm do công ty Việt Á và công ty Nam Phong.
Cung ứng trước, không xét nghiệm năng lực, kinh nghiệm nhà thầu, đấu thầu theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định kit xét nghiệm do công ty Việt Á sản xuất tối đa là 143.461 đồng.
Một xét nghiệm. Do đó công an xác định thiệt hại trong vụ việc bệnh viện tp Thủ Đức.
Mua kit xét nghiệm Việt Á từ công ty Nam Phong là 9,7 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Quốc Quân sinh năm 1991, chú thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Là đối tượng cộng cán ở địa phương vừa bị bắt giữ liên quan đến hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Cơ quan công an.
Còn bắt giữ Hoàng Thái Mạnh và Nguyễn Phi Cường cùng chú huyện Hướng Hóa.
Trước đó, Công an tp Quảng Trị nhận đơn tố giác tội phạm về hành vi bắt giữ người trái phép.
Sau khi xác minh thu thập tài liệu chứng cứ liên quan, công an đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Quân Idol và các đối tượng trên.
Lực lượng công an đã phong tỏa nhiều đoạn đường để khám xét nhà ở nơi kinh doanh của các đối tượng.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh điều tra mở rộng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra và làm rõ truy bắt một nhóm đối tượng.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đắk Lắk, dàn cảnh lừa bán thuốc quý giả để chiếm đoạt tiền.
Nhóm đối tượng lừa đảo trên gồm Trần Thị Thu, Nguyễn Xuân Vinh, Nguyễn Thị Kim Anh, Lê Thị Oanh.
Thu đặt mua trên mạng xã hội các loại thuốc bắc và 10 hộp giấy có in tên Phong Quế Chi.
Viện Khoa học 103, 108 về đóng gói.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, các đối tượng đã lừa đảo chót lọt của nạn nhân gần 10 triệu đồng.
Với thủ đoạn tương tự, nhóm này khai nhận thực hiện 4 vụ lừa đảo khác tại Đắk Lắk.
Cơ quan công an thông báo ai là bị hại của nhóm đối tượng trên.
Sớm đến cơ quan công an thành phố Buôn Ma Thuột trình báo để được xử lý theo quy định.
Sau thời gian dài trinh sát, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam vừa triệt phá một cơ sở.
Chuyên sản xuất keo dán gạch giả của một nhãn hiệu nước ngoài.
Hành vi này của các đối tượng không chỉ gây thiệt hại về kinh tế cho người tiêu dùng.
Khi phải bỏ tiền thật ra để mua hàng giả mà còn có nguy cơ gây mất an toàn cho nhiều công trình xây dựng.
Khi sử dụng loại keo kém chất lượng này.
Bất ngờ kiểm tra một doanh nghiệp trên địa bàn xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Cơ quan công an phát hiện gần 2.000 bao keo rán gạch có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu của sản phẩm.
Do doanh nghiệp Thái Lan sản xuất.
Kết quả giám định của Viện Khoa học Sở hữu trí tuệ thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ cho thấy.
Những sản phẩm bị thu giữ đã xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp đối với thương hiệu đã được bảo hộ tại Việt Nam. Hiện tại công ty tôi đang sản xuất cái mặt hàng keo.
Trong quá trình sản xuất thì có những đơn vị họ cũng yêu cầu là có cái hình ảnh con cá sấu được in lên sản phẩm keo dán gạch. Thì tôi có tải một hình ảnh con cá sấu trên mạng về để cho vào cái bao bì mang thương hiệu công ty tôi. Quá trình điều tra, cơ quan công an đã khởi tố đối với hai bị can, lần lượt là tổng giám đốc và nhân viên pha trộn nguyên liệu của công ty.
Theo khai nhận, do biết đến sản phẩm keo rán gạch mang nhãn hiệu con cá sấu của Thái Lan đang được bán chạy trên thị trường.
Nên các đối tượng đã nảy sinh lòng tham và lên kế hoạch thực hiện việc sản xuất hàng giả.
Bằng cách tải hình ảnh thương hiệu của doanh nghiệp trên để gắn lên bao bì sản phẩm mà công ty tự thiết kế.
Cơ quan công an đã điều tra làm rõ từ đầu năm 2022 đến nay. Các.
Sản xuất và bán ra thị trường trên 108 tấn keo dán gạch giả với tổng trị giá gần 500 triệu đồng.
Đây là loại tội phạm mới ở trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Do vậy là chúng tôi đã hết sức là tích cực và khẩn trương cũng như là sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để tiến hành xác minh.
Công ty đăng ký trụ sở ở một nơi, trong khi đó là cái nơi thực hiện hành vi phạm tội.
Thì các đối tượng đã thuê ở xưởng, một cái xưởng hoàn toàn khác biệt.
Với cả tất cả những cái thông tin mà đã công bố.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng này thường giao bán hàng trên các trang thương mại điện tử.
Và không để lộ thông tin về địa chỉ người bán.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vô cớ đánh chết người đi đường tại Đắk Lắk.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối tượng Y Biên Rma, 42.
Tuổi, chú xã Ea Ran, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Y Biên là hung thủ gây ra vụ án mạng vào sáng ngày 31 tháng 8 năm 2019 ở thôn 6 xã Ea Ran, huyện Ea Leo.
Thời điểm gây án, Y Biên loạn thần do sử dụng rượu đã cầm một cây cuốc tấn công.
Ông Võ Tự đang điều khiển xe máy đi ngược chiều, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Vào ngày 14 tháng 1 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án để đưa Y Biên đến Viện Pháp Y Tâm thần Trung ương Biên Hòa điều trị.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2023, sau khi đã khỏi bệnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự đối với Y Biên.
Cơ quan công an đã tạm giữ 17 phương tiện trong vụ đoàn xe mô tô phân khối lớn đi vào cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Tông bị thương một thiếu tá cảnh sát giao thông.
Cơ quan công an cũng đã làm việc với một số tài xế, tuy nhiên hiện còn 24 chủ xe chưa ra trình diện.
cơ quan chức năng đề nghị truyền thông
Và người điều khiển các phương tiện có liên quan đến vụ việc trên tới đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Địa chỉ số 319 đường Hà Huy Tập, thị trấn Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội để làm việc.
Khi đến làm việc đề nghị mang đầy đủ giấy tờ có liên quan.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 8, tổ công tác thuộc đội 2 Cục Cảnh sát Giao thông.
Gồm 5 cán bộ và do Thiếu tá Vũ Thanh Tùng tổ trưởng thực hiện nhiệm vụ trên tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện một đoàn mô tô phân khối lớn khoảng 30 xe nối đuôi nhau trên cao tốc.
Theo hướng Bắc Giang đi Lạng Sơn có hành vi điều khiển xe đi vào đường cao tốc vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thiếu tá Vũ Thanh Tùng ra hiệu lệnh dừng xe thì bị xe mô tô đâm thẳng vào người, vụ việc đã khiến thiếu tá Tùng bị thương.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự, tổ công tác đã khống chế, lập biên bản, lấy lời khai.
Phối hợp với công an tỉnh Bắc Giang tiến hành điều tra xử lý vụ việc. Kiểm tra ban đầu, đối tượng không xuất trình được giấy phép lái xe và đăng ký xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố đối tượng Võ Thanh Nhàn.
chú thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó lực lượng công an đã bắt quả tăng Nhàn đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 3 gói ma túy.
Có trọng lượng khoảng 300 g, 6 viên thuốc lắc và nhiều tăng vật liên quan.
Qua đấu tranh, Nhàn khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy cơ quan công an thu giữ.
Nhàn mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 50 triệu đồng để sử dụng.
Được biết đối tượng Võ Thanh Nhàn có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.